Mặc dù thời hạn hợp đồng thu mua mía đã kết thúc từ tháng 5 năm 2018, nhưng đến nay nhiều diện tích mía của người dân huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa được thu hoạch.
Một phần diện tích đã thu hoạch cũng chưa được thu mua, khiến nhiều hộ nông dân trồng mía lâm vào cảnh khốn khó.
Những bãi mía nguyên liệu này đã thu hoạch được hơn một tháng và hiện tại vẫn đang phải nằm phơi dưới cái nắng gay gắt của huyện biên giới Ea Súp.
Niên vụ mía năm 2017-2018, thời gian thu hoạch và thu mua đã kết thúc vào tháng 5 năm 2018, nhưng hiện tại còn gần 200 hecta mía nguyên liệu chưa được thu hoạch, gây thiệt hại lớn về kinh tế và ảnh hưởng đến sản xuất lâu dài của người trồng mía.
Mọi năm thì cứ 1 hecta bình quân bà con thu là được 20 đến 30 triệu tiền lãi từ chi phí. Nhưng mà năm nay tiền đầu tư thì hết khoảng 45 đến 50 triệu đồng.